Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp trực tuyến với tỉnh Bình Dương về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đợt dịch lần thứ tư, toàn tỉnh Bình Dương ghi nhận 326 ca mắc COVID-19, trong đó 24 ca phát hiện qua khám bệnh tại các cơ sở y tế.
Trung bình ghi nhận từ 20 đến 40 ca một ngày. Các ca mắc chủ yếu xuất hiện trong các khu nhà trọ, doanh nghiệp và khu công nghiệp.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu địa phương tập trung khoanh gọn, dập dịch ngay từ đầu, không để dịch lan rộng trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu tỉnh Bình Dương chủ động chia các khu vực theo mức độ dịch bệnh để có giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khi công bố ổ dịch, Bình Dương cần kiểm soát chặt người di chuyển, nhất là công nhân làm việc trong các nhà máy, khu công nghiệp, tuyên truyền người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Lên phương án tổ chức các dịch vụ thiết yếu hợp lý, đảm bảo an toàn dịch tễ.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bình Dương lập hai mũi xét nghiệm ngay từ sớm, cập nhật kịp thời kết quả xét nghiệm để thông báo cho các địa phương liên quan truy vết ca bệnh.
Thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà với quy mô phù hợp để chuẩn bị cho tình huống dịch bùng phát mạnh.
Đặc biệt, tỉnh cần tăng cường tầm soát tại các bệnh viện, nhà thuốc, phòng khám, siết chặt công tác phòng chống dịch tại các cơ sở điều trị, không để bị thủng tại đây.